Sau hơn một tháng xét xử và nghị án, hôm nay Tòa án Nhân dân tp Hcm tuyên án đối với Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và 85 bị cáo khác trong vụ án xảy ra.
Tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các tổ chức có liên quan.
Trước đó trong phần luận tội, Viện Kiểm sát đã đề nghị mức án đối với bị cáo Trương Mỹ Lan.
Tử hình về tội tham mô tài sản, 20 năm tù về tội đưa hối lộ và 19 đến 20 năm tù về tội vi phạm quy định.
Về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng, tổng hợp hình phạt tử hình.
Năm bị cáo còn lại, viện kiểm sát đề nghị mức án từ trung thân đến 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Quá trình tranh luận, viện kiểm sát cũng căn cứ vào diễn biến tại tòa, sự thành khẩn khai báo.
Và các tình tiết giảm nhẹ mới phát sinh của các bị cáo và đã thay đổi mức án.
Mức đề nghị án đối với 22 bị cáo theo hướng giảm nhẹ mức án từ 1 đến 2 năm tù.
Viện kiểm sát cho biết, tính đến tháng 10 năm 2022, bị cáo Lan đã thâu tóm và nắm giữ trên 91% vốn điều lệ của SCB.
Các cá nhân tổ chức đứng tên cổ phần tại SCB đều khai đứng tên hộ cho Trương Mỹ Lan.
Với số lượng cổ phần nắm giữ trên 91%, Trương Mỹ Lan là người nắm quyền hạn tại Đại hội đồng cổ đông.
Và là người chủ mưu cầm đầu tiến hành toàn bộ hoạt động tại SCB.
Đủ thỏa mãn các yếu tố cấu thành của tội tham mô tài sản.
Sáng ngày 11 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, ra lệnh bắt để tạm giam hai bị can.
Của Ban Quản lý Khu Kinh tế Dung Quất và Khu Công nghiệp Quảng Ngãi về hành vi đưa và nhận hối lộ.
Phòng Cảnh sát kinh tế cũng đã khởi tố khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với bị can Nguyễn Phạm Trọng Nghĩa.
Ở đường Hoàng Văn Thụ, phường Quảng Phú, tp Quảng Ngãi, hiện là Phó trưởng ban quản lý khu kinh tế Dung Quất.
và các khu công nghiệp Quảng Ngãi về hành vi nhận hối lộ.
Tiếp đó, phòng cảnh sát kinh tế khởi tố bị can Trần Thạnh Nam, Phó trưởng phòng quản lý tài nguyên và môi trường.
Ban Quản lý Khu kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp Quảng Ngãi về hành vi đưa hối lộ.
Theo thông tin ban đầu, ông Nam là người đã đưa hối lộ cho ông Nghĩa.
Nội dung vụ việc đang được phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục điều tra mở rộng.
Sáng ngày 11 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận công bố quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam đối với hai phó giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8602D Bình Thuận.
Thuộc xã Tân Lập, huyện Hàm Thuận Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận cũng khởi tố bắt tạm giam một cựu nhân viên quản lý.
Xe của trung tâm dạy lái xe Thanh Long Đỏ, Bình Thuận.
Cơ quan cảnh sát điều tra thực hiện lệnh khám xét tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8602D Bình Thuận.
Và ba nơi cư trú của các bị can tại xã Đồng Kho, huyện Tánh Linh, thị trấn Tân Nghĩa, huyện Hàm Tân.
Và xã Hàm Đức, huyện Hàm Thuận Bắc.
Theo thông tin ban đầu, hai phó giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8602D Bình Thuận.
Là Nguyễn Đình Nhật và Huỳnh Tấn Tài bị khởi tố về tội nhận hối lộ.
Quá trình xác minh đấu tranh đến nay, Công an tỉnh Bình Thuận đã phát hiện nhiều sai phạm.
Xảy ra tại trung tâm đăng kiểm này liên quan đến việc đưa nhận tiền hối lộ.
Các đối tượng đã cấu kết lợi dụng chức vụ quyền hạn để gợi ý thỏa thuận nhận tiền của các chủ phương tiện.
Trong và ngoài tỉnh để làm khống, hợp thức hóa và thực hiện nghiệm thu xe cơ giới sai quy trình.
Quy định của rất nhiều phương tiện.
Công an tỉnh bước đầu đã làm rõ sai phạm của 40 phương tiện.
Các cá nhân trên đã móc nối với nhiều đối tượng và các công ty thiết kế cải tạo xe cơ giới.
Ở ngoài tỉnh để mua khống hồ sơ thiết kế, cải tạo nhằm hợp thức hóa việc đăng kiểm.
Nghiệm thu tại trung tâm đăng kiểm 8602D.
Qua đó nhận hối lộ của 40 chủ phương tiện, tổng số tiền 121 triệu 690 nghìn đồng để ăn chia.
Hưởng lợi trái quy định.
Kiểm tra một nhà xưởng rộng trên 200 m hai được rào và che chắn kỹ tại.
Khu vực thôn Suối Bang, xã Thắng Hải, công an huyện Hàm Tân, Bình Thuận đã phát hiện số lượng lớn dầu nhớt tái chế.
Cụ thể, tại khu vực nhà xưởng có khoảng 7.000 lít dầu nhớt thành phẩm, không có nhãn mác.
Lít nguyên liệu là nhất thải được chứa trong các thùng nhựa, 10 thùng phi chất thải rắn.
Và toàn bộ hệ thống máy móc, thiết bị, dung dịch phục vụ cho hoạt động tái chế.
Qua công tác điều tra, lực lượng công an khẳng định đây là phân xưởng nấu tái chế nhất thải trái phép.
Phân xưởng này do bốn đối tượng vận hành.
Khi làm việc với người chịu trách nhiệm điều hành tại đây, người này khai nhận bản thân cũng là người làm thuê.
Được một người không rõ địa chỉ, nơi ở, tên thường gọi là Bảy và cũng không có mặt tại nơi thuê sản xuất.
Trông coi cơ sở và thường liên lạc chỉ đạo qua điện thoại.
Khi cần thì cho xe đến chở dầu nhất thành phẩm đi tiêu thụ.
Quá trình điều tra, công an huyện Hàm Tân cho biết toàn bộ quy trình tái chế nhớt thải trái phép này.
Bằng phương pháp thủ công, lộ thiên qua đun nấu, kết hợp với pha chế hóa chất độc hại.
Đã thải ra một lượng lớn mùi hôi, khói độc gây ô nhiễm nghiêm trọng đến môi trường.
Và làm thẩm thấu vào đất ở khu vực xung quanh.
Cục Hàng không mới đây đã họp với các hãng hàng không để xem xét tăng chuyến bay.
Tăng chỗ nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại dịp lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết, tính đến ngày 8 tháng 4, các hãng hàng không đã cung ứng.
Trung bình 100.000 đến 110.000 ghế mỗi ngày trên các đường bay nội địa trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5.
Số ghế cung ứng tăng khoảng 20% so với lịch bay trung bình trong tháng 3 năm 2024.
Mặc dù có khó khăn, thiếu hụt về số lượng tàu bay do các hãng tái cơ cấu đội tàu bay.
Động cơ cần bảo trì sửa chữa, nhưng trên tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam.
Yêu cầu các hãng xem xét tăng thêm tải cung ứng trên các đường bay từ Hà Nội.
Tp hcm đi các địa điểm có nhu cầu du lịch lớn như Đà Nẵng, Phú Quốc, Tuy Hòa, Bình Định.
Cam Ranh, đặc biệt trong các ngày 27 đến 28 tháng 4 và mùng 1 đến mùng 3 tháng năm.
Các hãng hàng không cũng cho biết đang xây dựng kế hoạch bổ sung tải cung ứng trên các đường bay nội địa.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5.
Với chủ đề Du lịch Việt Nam chuyển đổi xanh để phát triển bền vững.
Hội chợ du lịch quốc tế Hà Nội 2024, VITM Hà Nội 2024 đã chính thức khai mạc vào sáng nay.
Ngày 11 tháng 4, hơn 700 doanh nghiệp từ 55 tỉnh thành phố của Việt Nam và 16 quốc gia vùng lãnh thổ.
Đã tham gia hội chợ từ ngày 11 tháng 4 đến ngày 14 tháng 4 tại Cung Văn hóa Hữu nghị Việt Xô, Hà Nội.
Đây là sự kiện được Hiệp hội Du lịch Việt Nam đề xuất và duy trì tổ chức thường niên.
Hy vọng sẽ góp phần kích cầu du lịch trong nước, tạo ra các cơ hội cho các địa phương doanh nghiệp.
Giới thiệu các sản phẩm du lịch, liên kết phát triển du lịch giữa các vùng miền trong cả nước.
Với mục tiêu thu hút khoảng 80.000 khách Việt Nam và quốc tế đến tham quan mua sắm tại hội chợ.
Quốc gia và vùng lãnh thổ đã đăng ký tham gia với trên 450 gian hàng.
Với chủ đề du lịch Việt Nam chuyển đổi xanh để phát triển bền vững.
VITM Hà Nội 2024 thể hiện được xu thế của sự phát triển du lịch trong tương lai, là một diễn đàn mở.
Bao gồm rất nhiều hoạt động chuyên môn.
vitm hà nội hai nghìn hai mươi bốn thể hiện được xu thế của sự phát triển du lịch trong tương lai là một diễn đàn mở

vitm hà nội hai nghìn hai mươi bốn thể hiện được xu thế của sự phát triển du lịch trong tương lai là một diễn đàn mở

Giảm giá lên tới 40 đến 50% sẽ rất hiếm tại VITM Hà Nội 2024, một phần do giá vé máy bay đắt đỏ. Bên cạnh đó, nhiều sản phẩm du lịch hấp dẫn, ưu đãi trong nước và quốc tế sẽ được giới thiệu.
bao gồm rất nhiều hoạt động chuyên môn

bao gồm rất nhiều hoạt động chuyên môn
vitm hà nội hai nghìn hai mươi bốn thể hiện được xu thế của sự phát triển du lịch trong tương lai là một diễn đàn mở
30 tháng 4 chúng tôi đều có chính sách giảm giá và tặng quà, có những cái chương trình giảm giá tới 5 triệu đồng. Hội chợ VITM 2024 có hơn 480 gian hàng, gồm 25% gian hàng quốc tế, khoảng 3.500 doanh nghiệp.
vitm hà nội hai nghìn hai mươi bốn thể hiện được xu thế của sự phát triển du lịch trong tương lai là một diễn đàn mở
Dầu mazut giảm nhẹ. Ngược lại, xăng RON 953, dầu diesel và dầu hỏa lại được điều chỉnh tăng. Cụ thể, theo công văn của Liên Bộ Công Thương Tài chính, xăng RON
vitm hà nội hai nghìn hai mươi bốn thể hiện được xu thế của sự phát triển du lịch trong tương lai là một diễn đàn mở
Bog, liên bộ quyết định không trích lập đối với dầu, các mặt hàng xăng dầu, đồng thời không chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu.
vitm hà nội hai nghìn hai mươi bốn thể hiện được xu thế của sự phát triển du lịch trong tương lai là một diễn đàn mở
bao gồm rất nhiều hoạt động chuyên môn
Đã khiến nhiều cửa hàng lâm vào tình trạng không có hàng để bán trong một số thời điểm trong ngày.
Ghi nhận trong sáng nay 11 tháng 4 trên phố Trần Nhân Tông, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Ngay từ sớm đã có rất đông người dân xếp hàng đến giao dịch, trong đó đa phần là khách mua vào.
Tuy nhiên, theo phản ánh của một số khách hàng, do số lượng người mua mấy hôm nay quá đông.
Nên một số cửa hàng đã tạm thông báo hết vàng nhẫn vì nhu cầu khách tăng đột biến so với trước đó.
Dân tình mấy hôm trước thì rất là đông, nhưng mấy hôm nay thì là khách xếp hàng ở Bảo Tín Minh Châu.
Cửa hàng 29 thì là mọi khi nó rất là đông, nhưng hôm nay thì là khách xếp hàng nhưng mà không có vàng để bán.
Hôm qua hôm trước thì vẫn có khách xếp hàng vẫn mua được, nhưng mà là toàn phải chờ vàng là mấy hôm sau mới lấy.
Đấy, còn đến ngày hôm nay thì là không có vàng để bán.
Hiện giá vàng miếng tại công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC được mua vào 82,6 triệu đồng một lượng.
Và bán ra 84,6 triệu đồng một lượng.
Tăng 400.000 đồng so với cuối ngày hôm qua.
Chênh lệch mua vào bán ra vẫn duy trì ở mức 2 triệu đồng một lượng.
Còn lại vàng nhẫn 4 số 9 được SJC mua vào 74,8 triệu đồng và bán ra 76,5 triệu đồng, giảm 200.000 đồng.
Công ty Bảo Tín Minh Châu duy trì ở mức mua vào bán ra là 75,48 triệu đồng và 77,28 triệu đồng.
Dù giá vàng liên tục biến động lập đỉnh trong những ngày qua, nhưng theo nhiều khách hàng, đây vẫn là kênh đầu tư hiệu quả.
Trong thời điểm này.
Hiện tại thì mình đang thấy giá vàng đang ở mức khá là cao, ở ngưỡng khoảng hơn 80 triệu đồng.
Và trong quãng thời gian tương lai gần thì cũng chưa có dấu hiệu giảm xuống.
Vậy nên là mình nghĩ rằng trong quãng thời gian gần đây sẽ là một cái thời điểm hợp lý.
Để mình có thể đầu tư vào kênh này và có thể sinh lời.
Thì bây giờ do tỷ lệ gửi lãi suất ngân hàng khá là thấp, đồng thời với lại đó thì giá vàng lại đang tăng cao.
Và khi mà so sánh hai bên với nhau thì mình tin rằng việc mua vàng tích trữ.
Là một kênh đầu tư có lợi cho tương lai.
Theo các chuyên gia, giá vàng trong nước những ngày gần đây đang tăng quá nhanh so với đà tăng của giá thế giới.
Do hiệu ứng tâm lý và người giữ tiền đang có cảm giác sốt ruột khi giá vàng tăng liên tục không có điểm dừng.
Bên cạnh đó, nguồn cung có phần hạn chế hơn khi xuất hiện thông tin đề xuất cho nhập vàng theo đường chính ngạch.
Mặc dù cơ quan quản lý vẫn chưa cấp phép.
Chúng ta cần kiểm soát cái nguồn cung cũng như cái yêu cầu.
Mua bán và có cái công khai minh bạch trong cái việc mua bán các cái hàng hóa này.
Cũng như là tính thuế một cách đầy đủ cho cái hoạt động kinh doanh vàng.
Từ đó quản lý cái thị trường vàng nó tương đối chặt chẽ ra.
Ở đây chúng ta cũng phải nói rằng là trong thực tế.
Cái nhu cầu về dự trữ vàng của một bộ phận dân cư hoặc là cái nhu cầu về vàng trang sức ấy.
Nó cũng là một yêu cầu thỏa đáng.
Và vì thế cho nên chúng tôi cho rằng nếu cần thiết.
Thì ngân hàng nhà nước có thể cho phép.
Một số doanh nghiệp nhập khẩu một cái lượng vàng nhất định.
Để từ đó đáp ứng cái yêu cầu về vàng nhẫn, vàng trang sức trong nước trong cái điều kiện nhất định.
Các chuyên gia cho rằng thị trường vàng có thể biến động mạnh trong thời gian tới.
Do đó người dân cần theo dõi sát diễn biến thị trường, có được quyết định mua vào bán ra hợp lý.
Tránh thua lỗ lớn khi mua vàng ở giá đỉnh và bán khi vàng đang lao dốc.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa có văn bản gửi Bộ Giao thông Vận tải xin ý kiến về.
Án đầu tư dự án đường vành đai 4 thành phố Hồ Chí Minh đoạn qua địa bàn của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cụ thể, phương án 1 triển khai mặt đường rộng 25,5 m với mức vốn khoảng 7.972 tỷ đồng.
Trong đó, vốn nhà nước 3.965 tỷ đồng, chiếm 49,75%, trong đó ngân sách trung ương là 1.983 tỷ đồng.
Và ngân sách địa phương là 1.983 tỷ đồng.
Về phần vốn nhà đầu tư là 4.005 tỷ đồng, chiếm 50,25%, thời gian hoàn vốn dự án 20 năm.
Phương án 2, triển khai mặt đường rộng 27 m với mức vốn hơn 8.100 tỷ đồng.
Trong đó, vốn nhà nước 4.095 tỷ đồng, chiếm 50,57%, bao gồm ngân sách trung ương là 2.048 tỷ đồng.
Và ngân sách địa phương là 2.048 tỷ đồng.
Vốn nhà đầu tư là 4.005 tỷ đồng, chiếm 49.
Thời gian hoàn vốn 20 năm.
Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng kiến nghị thống nhất về nội dung đề xuất các cơ chế chính sách.
Thực hiện thí điểm một số chính sách đặc thù về đầu tư đường vành đai 4 thành phố Hồ Chí Minh.
Chẳng hạn, để phù hợp với phương án tài chính toàn tuyến và thuận lợi cho việc lựa chọn nhà đầu tư.
Cần thiết phải đề xuất Quốc hội, Chính phủ tăng mức vốn đóng góp của ngân sách vào dự án lớn hơn 50.
Tổng mức đầu tư dự án và lựa chọn thời gian thu hồi vốn cho các dự án khoảng 20 năm.
Công bố công khai lãi suất cho vay bình quân, đảm bảo cung cấp đầy đủ vốn tín dụng.
Tuyệt đối không để ách tắc, chậm trễ nhằm hỗ trợ tăng trưởng kinh tế.
Đây là những chỉ đạo quan trọng vừa được Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Trong công điện về điều hành tăng trưởng tín dụng.
Đến nay, nhiều ngân hàng đã tích cực thực hiện chỉ đạo này để người dân doanh nghiệp thuận lợi.
Trong việc tiếp cận tín dụng, lựa chọn ngân hàng vay vốn.
Với mục tiêu tăng trưởng xuất khẩu hơn 40% trong năm nay, doanh nghiệp này mong muốn được tăng hạn mức tín dụng.
Để có thêm vốn thu mua nông sản phục vụ chế biến.
Đây là cơ hội giúp doanh nghiệp so sánh lãi suất vay vốn giữa các ngân hàng.
Và cũng có lợi hơn khi đàm phán.
Song song với việc cái giảm lãi suất thì có những cái việc mà về cơ chế vay tín dụng.
Cũng như là hạn mức tín dụng đối với doanh nghiệp.
Thì tôi thấy là trong thời điểm từ đầu năm đến nay thì nó cũng đã được cải thiện so với năm ngoái rất là nhiều.
Và cái động tiếp cận nó dễ hơn và cái ngân hàng người ta cũng chủ động tìm tới doanh nghiệp.
Cách tiếp cận và cái lãi suất thì có cải thiện rất là nhiều.
Đặc biệt là cái cán bộ ngân hàng họ cảm thấy là cần phải hỗ trợ doanh nghiệp nhiều hơn so với trước đây.
Về phía các ngân hàng, để kích cầu cho vay, các ngân hàng còn tung ra các gói tín dụng ưu đãi.
Và giảm lãi suất cho vay.
Điển hình, Vietcombank, Vietinbank, BIDV, Agribank, mức lãi suất cho vay sản xuất kinh doanh ngắn hạn thấp nhất từ 5,2% trên năm.
Đồng thời, đa dạng thêm các hình thức thế chấp, tín chấp không cần tài sản đảm bảo để thu hút người vay.
Chương trình chúng tôi sẽ nhắm tới cho khách hàng hiện hữu là giảm ngay lập tức 0,5% toàn bộ số lãi của khách hàng.
Và đối với khách hàng mới thì chúng tôi sẽ có mức độ giảm sâu rộng hơn.
Trong giai đoạn hiện tại thì phải nói rằng là chưa bao giờ có một cái điều kiện thuận lợi, lãi suất cho vay.
Như thời điểm hiện tại. Lãi suất cho vay thì với cái giảm của mức sàn lãi suất cho vay so với cùng kỳ năm ngoái khoảng 3 đến 4%.
Tùy từng đối tượng.
Bình quân cho vay thì lãi suất đã giảm hơn 100%.
Theo các chuyên gia, việc công khai lãi suất cho vay được kỳ vọng là một trong những giải pháp thúc đẩy tăng trưởng tín dụng.
Ngoài ra, trong bối cảnh năm 2024, với lợi thế tiền gửi không kỳ hạn và chi phí vốn thấp.
Sẽ giúp ngân hàng có điều kiện tốt để đưa khách hàng các khoản vay.
Với chi phí hợp lý mà vẫn đảm bảo được lợi nhuận cao trong tương lai.
Hình thức lừa đảo trúng thưởng vẫn tiếp tục gia tăng, nhiều người vẫn trở thành nạn nhân.
Các đối tượng xấu lợi dụng tâm lý thích nhận quà tặng miễn phí của nhiều người để dựng nên nhiều kịch bản.
Đều dẫn đến một kết quả duy nhất là chiếm đoạt tài sản của những người nhẹ dạ cả tin.
Mới đây, Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh đã phát đi thêm cảnh báo.
Về hình thức lừa đảo mới vừa xuất hiện trên địa bàn.
Đáng chú ý, lời kêu gọi sự lừa đảo này được đánh giá là rất nguy hiểm.
Theo người phụ nữ này, chị nhận được điện thoại từ một người lạ xưng là dịch vụ giao hàng.
Người giao hàng cho biết có một bưu phẩm miễn phí giao đến tận nhà cho chị.
Sau khi nhận và mở bưu phẩm, chị thấy bên trong có một phần quà nhỏ.
Kèm theo một tờ thông báo trúng thưởng tiền mặt khác có giá trị lớn hơn.
Để nhận thêm phần quà tiền mặt này, chị được hướng dẫn phải quét mã QR có trên thông báo.
Sau đó vào một đường link rồi khai báo những thông tin cá nhân.
Tôi cũng hay mua hàng trên mạng ấy, nên là khi mà shipper giao hàng thì tôi cũng nghĩ là hàng bình thường.
Mình đặt bình thường ấy thôi, nhưng mà khi nhận được phần quà thì tụi tôi thấy có mã QR bên trong á.
Để nhận quà thêm thì sau khi quét mã, tôi có thực hiện đúng các thao tác ở trong hướng dẫn.
Thì tự nhiên 5-10 phút sau thì thấy tài khoản bị trừ mất khoảng 50 triệu.
Đến lúc mất tiền, người phụ nữ này mới phát hiện đã bị lừa. Ngay lập tức,
Chỉ đến trình báo tại cơ quan công an. Theo Công an thành phố Thủ Đức, trường hợp này không phải cá.
Biệt, gần đây trên địa bàn thành phố Thủ Đức đã xuất hiện khá nhiều hình thức lừa đảo giao.
Bưu phẩm đến tận nhà và yêu cầu người bị hại quét mã QR để nhận quà giá trị.
Không nên nhận những cái bưu kiện mà khi không phải là của mình, người thân, người quen gửi đến.
Hoặc là mình đặt đến. Đó, tại vì hiện nay trên cái sàn thương mại điện tử rất nhiều người mạo nhận cái việc này.
Để lừa bà con. Thì đồng thời khi phát hiện những cái trường hợp mà yêu cầu như vậy thì đề nghị bà con báo với cơ.
Cơ quan công an gần nhất hoặc là không được đăng nhập vào những cái thông tin theo yêu cầu của đối tượng.
Nhằm tránh mất mát những cái tài sản đáng tiếc. Cũng theo lực lượng chức năng, ngay khi phát hiện bị
Trừ tiền trong tài khoản. Tối đa trong 20 phút sau đó, người bị hại phải lập tức báo càng sớm càng
Tốt với phía ngân hàng để có thể phần nào ngăn chặn được việc các đối tượng lừa đảo chuyển tiền qua các
Tài khoản khác. Thời gian tới, lực lượng công an thành phố Thủ Đức nói riêng và công an thành phố
Hồ Chí Minh nói chung sẽ đẩy mạnh tuyên truyền để bà con nắm rõ hơn về hình thức lừa đảo mới này.
Từ đó tăng cường sự cảnh giác. Lễ hội bánh dân gian Nam Bộ năm 2024 tại thành phố Cần Thơ diễn.
Ra, chiếc bánh xèo khổng lồ 3 mét sẽ được cắt cho người dân thưởng thức. Sở Văn hóa Thể thao Du lịch.
Thành phố Cần Thơ cho biết, lễ hội bánh dân gian Nam Bộ lần thứ 11 năm 2024 sẽ được diễn.
Ra tại quảng trường quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ, quy tụ khoảng 250 gian hàng bánh.
Trên 100 loại bánh dân gian, nhiều món ăn, ẩm thực hấp dẫn cùng hàng trăm loại sản phẩm đặc sản.
Vùng miền, sản phẩm ô cớp của cả nước. Cùng với đó sẽ có khoảng 100 nghệ nhân đến từ các vùng miền.
Cả nước tham gia tranh tài ở hội thi làm bánh và trình diễn làm các loại bánh dân gian. Đây.
Là sự kiện quy mô được tổ chức thường niên tại thành phố Cần Thơ nhằm góp.
Phần tích cực vào việc bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống, văn hóa ẩm thực của thành.
Phố Cần Thơ, vùng đồng bằng sông Cửu Long và các tỉnh thành trong cả nước. Đây là cơ hội để các
Tỉnh thành trong cả nước giao lưu văn hóa, tôn vinh, quảng bá các loại bánh dân gian, ẩm thực.
Giữa các vùng miền. Trong khuôn khổ lễ hội năm nay sẽ có màn trình diễn làm bánh và chiêu đãi miễn.
Phí chiếc bánh xèo kỷ lục. Theo chia sẻ từ ban tổ chức, chiếc bánh xèo này sẽ do 14 nghệ nhân trình.
Diễn, nguyên liệu làm bánh đúng chuẩn bánh xèo miền Tây. Chiếc Vespa 946 Dagon là phiên bản kỷ.
Niệm năm Giáp Thìn 2024 gắn với linh vật rồng trong văn hóa Á Đông đã chính thức có mặt tại Việt Nam.
Theo hãng xe Piaggio Italia, chỉ có 1.888 chiếc được sản xuất trên toàn thế giới và được đánh số.
Thứ tự cụ thể. Chiếc xe tại Việt Nam mang số thứ tự 15 trong tổng số 1.888 chiếc và được nhập khẩu.
Với một đơn vị tư nhân. Nhiều thông tin cho biết chiếc xe này được rao bán với giá lên.
Xấp xỉ 2 tỷ đồng, con số tương đương với những mẫu xe hơi hạng sang.
Được biết, Vespa 946 Dragon được ra mắt trong một sự kiện tổ chức tại Hồng Kông. Xe có diện mạo.
Màu vàng ánh kim với điểm nhấn là họa tiết rồng màu xanh ngọc lục bảo, vẽ tay từ phần yếm cho đến.
Đuôi xe. Các chi tiết như la răng, lưng chiếu hậu, tay nắm đều được sơn cùng màu với thân xe. Ngoài ra.
Bên phải hông xe xuất hiện dãy số 12008876. Đây là ký hiệu viết tắt của các năm âm lịch cũng mang linh vật rồng.
Có lẽ nhiều khán giả thuộc thế hệ 6X, 7X cũng đã từng có trải nghiệm xem những bộ phim kinh điển của Việt Nam.
Từ những buổi chiếu phim lưu động ở ngoài sân văn hóa xã phường hồi những năm 80 trở về trước.
Mới đây, hàng ngàn người dân thành phố Hồ Chí Minh, nhất là giới trẻ đã thích thú được trải nghiệm xem phim.
Dưới bầu trời lộng gió của công viên ven sông Sài Gòn và phố đi bộ Nguyễn Huệ. Đây là hoạt động nằm trong.
Khuôn khổ Liên hoan phim quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh 2024, phóng sự này cũng sẽ.
Khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Người lớn, trẻ nhỏ, đứng ngồi hay thậm chí là có thể nằm thoải mái trên những chiếc ghế lười.
Ai ai cũng chăm chú theo dõi bộ phim hoạt hình Việt Nam Unfu và hòn đảo kỳ bí.
Mình có một cái thoáng qua như vậy giống như trở lại thời xưa hồi mình ở quê thì cũng có cái việc là xem. Phim đang
Ti vi ngoài trời, cái màn hình lớn nhưng mà không có như vậy.
Hoành tráng như vậy.
Thấy rất là bổ ích nha, rất là vui thì vì vừa có ẩm thực ha, rồi các con lại có những cái truyền hình này này coi.
Rất là đã mắt, mấy anh say mê thôi.
Em rất là thích luôn, nếu mà có thì chắc ngày nào cũng ra.
Quá. Tại vì nhà gần đây. Có như vậy đó, kiểu như bé cũng đi giao lưu rồi đi chơi vòng vòng chứ con ở nhà coi điện thoại không à. Ra đây thì cái không.

Có được cái trải nghiệm mới và tư duy mới, và cũng có cái là cũng có một cái sân chơi để cho con nít nó.
Nó tiếp cận nhiều hơn.
Một không gian mở hơn và mang tính kết nối cộng đồng hơn so với rạp chiếu truyền thống.
Đây cũng là chiếc cầu nối khán giả với nghệ sĩ, tạo cơ hội cho người dân tiếp cận trực tiếp với những người đã làm nên các tác phẩm điện ảnh.
Chúng tôi có một khát vọng sẽ thực hiện cái hoạt động này với sự đầu tư chỉnh chu và bài bản cho mỗi một cái đêm giao lưu và chiếu phim và hoạt động chiếu phim công cộng.
Cineport cũng là tiền đề để cho thành phố sẽ xây dựng một công viên điện ảnh.
Để những bộ phim đạt chất lượng, những bộ phim được khán giả yêu thích và có thể chiếu nơi công cộng thì sẽ lan tỏa mạnh mẽ trong thời gian tới. Cho nên là em cùng với.
Bên cạnh việc chiếu phim ngoài trời miễn phí, tại công viên điện ảnh sẽ liên tục diễn ra các chương trình ca nhạc giải trí và ẩm thực phục vụ cho người dân.
Từ nay tới ngày 12 tháng 4, lịch chiếu phim cụ thể là từ 18 giờ 30 phút đến 22 giờ tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1.
Và 19 giờ đến 22 giờ tại công viên bờ sông Sài Gòn, thành phố Thủ Đức.